Sáng nay ngày 5 tháng 9, lễ khai giảng năm học mới 2019-2020 được tổ chức tại các trường học với hơn 22 triệu học sinh sinh viên trên cả nước.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi bức thư chúc mừng tới ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh, sinh viên.
Trong thư chúc mừng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ghi nhận những nỗ lực phấn đấu đạt hiệu quả tích cực của ngành.
Đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục được chuẩn hóa, chất lượng giáo dục các cấp được nâng lên.
Qua thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn năm học mới các nhà trường tăng cường giáo dục truyền thống lịch sử.
Văn hóa của dân tộc, đạo đức lối sống, lý tưởng cách mạng cho học sinh, sinh viên, xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Tổ chức theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng năm nay không đọc báo cáo về các tình hình hoạt động của nhà trường.
Lấy mục tiêu bảo đảm sức khỏe của học sinh và bảo vệ môi trường, tổ chức các hoạt động phù hợp với lứa tuổi để tạo không khí vui tươi của ngày khai giảng năm học mới.
Ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.